Hôm nay 26 tháng 11, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ra cáo trạng vụ án truy tố.
Cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung và đồng phạm.
Về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước, quy định tại Điều 337 Bộ Luật Hình sự.
Ba bị can khác, trong đó có hai người thuộc cấp của Nguyễn Đức Trung bị truy tố cùng tội danh.
Gồm Nguyễn Anh Ngọc, 46 tuổi, công tác tại phòng thư ký biên tập, tổ giúp việc.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Nguyễn Hoàng Trung, 37 tuổi, lái xe của ông Nguyễn Đức Trung.
Đồng thời là chuyên viên phòng thư ký biên tập Văn phòng Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội.
Và Phạm Quang Dũng, 37 tuổi, cán bộ công an, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu C03 Bộ Công an là người được trưng dụng tham gia hỗ trợ.
Điều tra vụ án công ty Nhật Cường.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, trong khoảng thời gian từ tháng 7 năm 2019 đến tháng 6 năm 2020.
Thực hiện đề nghị của Nguyễn Đức Trung, Phạm Quang Dũng đã 5 lần chiếm đoạt 9 tài liệu.
Thuộc danh mục bí mật nhà nước độ mật liên quan đến vụ án công ty Nhật Cường.
Trong đó đã chuyển cho Nguyễn Đức Trung hai lần, gồm 6 tài liệu thuộc danh mục bí mật nhà nước độ mật.
Nguyễn Hoàng Trung và Nguyễn Anh Ngọc tham gia một lần in, chỉnh sửa ba tài liệu mật cho Nguyễn Đức Trung.
Viện Kiểm sát xác định đủ căn cứ để quyết định truy tố các bị can ra trước Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
Để xét xử về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước theo quy định tại Điều 337 Bộ Luật Hình sự.